Sử dụng hung khí xông vào nhà đập phá đồ đạc và đánh người gây thương tích.
Sáu đối tượng vừa bị công an thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương tạm giữ để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Sáu đối tượng gồm Phạm Quang Khải, Bùi Viết Nhất, Lê Văn Trường, Nguyễn Thế Cường, Hoàng Hữu Quý và Lê Văn Bình.
Trước đó vào khoảng 17 h 30 phút ngày 3 tháng 10, các đối tượng trên được một người đàn ông chưa rõ lai lịch thuê đi đòi nợ.
Các đối tượng đến một quán nhậu thuộc thị xã Tân Uyên để gặp anh Lê Nguyên Bằng đòi nợ thuê số tiền 200 triệu đồng.
Khi đến nơi, các đối tượng đã dùng hung khí xông vào đập phá đồ đạc trong quán và đánh anh Bằng gây thương tích ở vùng đầu.
Ngay sau khi nhận được tin báo của người dân về sự việc trên, lực lượng công an của xã Hội Nghĩa và công an thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương đã nhanh chóng tới hiện trường bắt giữ các đối tượng.
Trong khi đó, Công an phường 1 thành phố Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh đang củng cố hồ sơ để xử lý 2 vụ 4 đối tượng có hành vi cho vay lãi nặng trên địa bàn.
Trước đó vào khoảng 21 h ngày 2 tháng 10, tại đường 30 tháng 4 thuộc phường 1 thành phố Tây Ninh, tổ công tác đã tiến hành kiểm tra hành chính căn nhà do Đỗ Văn Hùng thuê cùng với Đinh Văn Hiếu và Lê Tuấn Anh.
Qua kiểm tra tại hai phòng, lực lượng công an đã phát hiện có gần 150 tờ giấy có nội dung cho vay tiền góp, gần 30 triệu đồng tiền mặt và các tăng vật khác.
Qua làm việc với các đối tượng khai nhận tất cả giấy tờ trên có liên quan tới việc cho vay trả góp. Từ đầu năm đến nay đã cho hơn 50 người dân vay với số tiền 70 đến 80 triệu đồng.
Tiếp đó vào khoảng 22 giờ cùng ngày, cũng tại khu vực trên, tổ công tác kiểm tra hành chính phòng trọ của Vũ Thế Lực thuê.
Qua kiểm tra đã phát hiện có 2 giấy tờ chứng minh nhân dân, một giấy đăng ký xe mô tô, một cuốn sổ biên lai với nội dung cho vay tiền góp.
Với hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, một đối tượng vừa bị công an huyện Đình Lập, tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ.
Đối tượng chủ mưu trong vụ án này là Hoàng Tiến Thành, sinh năm 1986, trú tại huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Trước đó vào khoảng 2 giờ sáng ngày 6 tháng 7, Thanh đã chỉ đạo ba đối tượng là Lý Xuân Tâm, Lương Văn Hà và Giáp Ninh Bình đến ngã ba huyện Tiên Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Mỗi người nhận một chiếc xe để bán sang Trung Quốc.
Tuy nhiên, các đối tượng đã bị lực lượng bộ đội biên phòng Bắc Sa và công an huyện Đình Lập phát hiện.
Hà và Bình đã bỏ xe chạy trốn, còn Tâm cùng với ba xe mô tô tăng vật.
Mở rộng điều tra ngày 30 tháng 9, Công an huyện Đình Lập đã khởi tố thêm 3 đối tượng khác về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Thông tin từ Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam, vào lúc 23 h 30 phút đêm qua.
Tại khu vực biển cách mũi Nghinh Phong, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu khoảng 7 hải lý.
Về phía đông nam, tổ công tác của đoàn trinh sát số 2 Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã phát hiện tàu vận tải Thanh Châu 68.
Số hiệu BV 2269 có dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra trên tàu có 9 thuyền viên do ông Ngô Văn Đại trú tại thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu làm thuyền trưởng.
Trên tàu vận chuyển khoảng 500.000 lít dầu đeo.
Thuyền trưởng đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh tính hợp pháp của số dầu trên.
Hiện tổ công tác đã lập biên bản vi phạm, ra quyết định tạm giữ tang vật, phương tiện, phối hợp với vùng cảnh sát biển 3 để điều tra xử lý theo đúng quy định của pháp luật.